Trong giai đoạn 1972 đến 1975, chốt thép Long Quang, xã Triệu Trạch, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị là một mắt xích quan trọng nằm ở vị trí tiền tiêu bảo vệ vòng ngoài phía đông thành cổ Quảng Trị, là địa điểm bộ đội chủ lực kết hợp với bộ đội địa phương tạo thành lá chắn thép ngăn chặn bước tiến của địch.
Nhân kỷ niệm 45 năm ngày giải phóng tỉnh Quảng Trị, mời quý vị và các bạn sẽ cùng nhớ lại trận đánh lịch sử ngày 18 tháng 11 năm 1972 qua hồi ức của cựu chiến binh Phan Tư Kỳ.
Đây là căn hầm chữ A ở thôn Long Quang, xã Triệu Trạch, tuyến chốt chính diện, một dấu tích còn lại của trận đánh lịch sử ngày 18 tháng 11 năm 19.
Với mục tiêu đánh bật quân ta ra khỏi miền Bắc sông Thạch Hãn, đánh chiếm cửa Việt.
Quân ngụy với sự yểm trợ tối đa của không quân Mỹ, pháo hạm đánh chiếm theo hướng chính diện và mũi Thọc Sườn.
Ông Phan Tư Kỳ, xã đội trưởng Triệu Trạch thời kỳ đó, được lệnh chỉ huy 13 du kích, chốt giữ cánh sườn, bảo vệ tuyến chốt chính diện, chuẩn bị lực lượng đánh thọc sâu vào trong lòng địch.

Quân địch chỉ cách hầm chừng 5 mét, lực lượng du kích do ông Kỳ chỉ huy được lệnh dùng lựu đạn cận chiến, dùng B40, B41 bắn xe tăng.
Trong thế trận không cân sức, quân ta đã bắn cháy 3 xe tăng của địch, tiêu diệt được toàn đại đội, bảo vệ an toàn chốt thép Long Quang. Trong chiến đấu ở chốt thép Long Quang, tôi thấy cái sự phối kết hợp giữa bộ đội chủ lực, bộ đội địa phương và dân quân du kích, chính nó là một cái sức mạnh tổng hợp.

trong đó quân ta đã bắn cháy ba xe tăng của địch tiêu diệt được toàn đại đội bảo vệ an toàn chốt thép long quang
trong đó quân ta đã bắn cháy ba xe tăng của địch tiêu diệt được toàn đại đội bảo vệ an toàn chốt thép long quang